Chiều ngày 1 tháng 9, lễ khánh thành Bảo tàng Hồ Chí Minh tại Bản Đông, tỉnh Phichit.
Cách thủ đô Bangkok, Thái Lan khoảng 350 km về phía bắc.
Đây là di tích lịch sử thứ ba về Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Thái Lan.
Sau các tỉnh Udon Thani và Nakhon Phanom.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh do phóng viên Báo Nhân dân thường trú tại Thái Lan ghi nhận.
Tại lễ khánh thành, Đại sứ Nguyễn Hải Bằng cho biết.
Trong thời gian hoạt động cách mạng từ tháng 7 năm 1028 đến cuối năm 1929 ở Thái Lan.
Để chuẩn bị cho việc thành lập một đảng chân chính lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dừng chân tại tỉnh Phichit khoảng 2 tuần.
Và người để lại dấu ấn không phai mờ đối với nhân dân địa phương, nhất là bà con Việt kiều.
Qua các cuộc tiếp xúc, người vận động cộng đồng kiều bào đoàn kết.
Giúp đỡ lẫn nhau, tích cực học chữ Việt và chữ Thái.
Xóa bỏ nạn mù chữ trong kiều bào, đoàn kết hữu nghị với nhân dân địa phương.
Tôn trọng phong tục tập quán và luật pháp sở tại để người dân Thái hiểu và có cảm tình với cách mạng Việt Nam. Hôm nay.

để cho chúng ta có một công trình văn hóa bảo tàng bản đông hồ chí minh như ngày hôm nay
Bảo tàng Hồ Chí Minh cùng với khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nằm trong khuôn viên Trung tâm Hữu nghị Thái Lan Việt Nam ở tỉnh Phichit.
Rộng 6.400 m hai, được khởi công xây dựng từ tháng 12 năm 2013.
Với số tiền đầu tư hơn 30 triệu bạt, khoảng 22 tỷ đồng, hoàn toàn do chính quyền Thái Lan đầu tư. Bảo tàng gồm.
Hai tầng trưng bày một số hiện vật được phục dựng lại cũng như các hình ảnh về Bác Hồ.
Trong quãng thời gian sinh sống tại Thái Lan cũng như về mối quan hệ giữa hai nước.